Ngày 8 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế đã có công điện gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội, Phú Yên và 20 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Gồm Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Cần Thơ, Đà Nẵng, Đồng Tháp, Kiên Giang, Khánh Hòa, Tây Ninh, Trà Vinh, Vĩnh Long, Bạc Liêu, Bình Phước, Bến Tre, Cà Mau, Hậu Giang và Sóc Trăng.
Về việc thần tốc xét nghiệm phòng chống dịch COVID-19.
ngày mười năm chín bộ trưởng bộ y tế đã có công điện gửi ubnd tp hcm tp hà nội phú yên và hai mươi tỉnh thành phố khu vực phía nam
RT-PCR mẫu gộp theo nhà ở hộ gia đình, tiếp tục xét nghiệm tầm soát 100% với các trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở, viêm đường hô hấp đến cơ sở khám chữa bệnh và tại cộng đồng.
Thực hiện xét nghiệm 3 ngày một lần đối với nhân viên, người lao động là các trường hợp có nguy cơ cao tại các cơ sở khám chữa bệnh, các cơ sở sản xuất kinh doanh, khu công nghiệp.
Người trực tiếp cung cấp dịch vụ thiết yếu, xem xét tổ chức thực hiện việc hướng dẫn người dân tự lấy mẫu có sự giám sát của nhân viên y tế.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương huy động tối đa các lực lượng tham gia lấy mẫu, tăng cường hướng dẫn người dân tự thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Có sự hỗ trợ của nhân viên y tế hoặc tình nguyện viên đã được tập huấn, thực hiện lấy mẫu đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị 23 tỉnh thành phố thực hiện việc gộp mẫu làm xét nghiệm kháng nguyên nhanh và RT-PCR phù hợp với tình hình thực tế.
bộ y tế đề nghị hai mươi bốn tỉnh thành phố thực hiện việc gục mẫu làm xét nghiệm kháng nguyên nhanh và rt pcr phù hợp với tình hình thực tế